Chú ý. Thưa quý vị và các bạn, số ca ngộ độc rượu chứa cồn công nghiệp tăng cao trong những ngày qua tại Hà Nội đã cảnh báo tình hình ngộ độc rượu không chỉ ở vùng miền núi, vùng cao mà đang xuống đến thành phố.
Vào tối ngày hôm qua, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thành phố Hà Nội đã có báo cáo về tình hình giám sát bệnh nhân, kiểm tra các cơ sở thực phẩm, phòng chống ngộ độc methanol, cồn công nghiệp trên địa bàn.
Trong 43 mẫu rượu xét nghiệm tại labo thì phát hiện 5 mẫu rượu có hàm lượng methanol vượt ngưỡng cho phép.
Trong đó có một mẫu tại gia đình bệnh nhân Nguyễn Đình Chính ở Thanh Xuân, một mẫu tại cửa hàng cơm số 1 Trung Liệt, Đống Đa, một mẫu ở cơ sở cơm Vĩnh Thành, khu giãn dân Mộ Lao, Hà Đông và hai mẫu tại quán cơm 38 Chùa Láng, Đống Đa.
Qua kiểm tra gần 1.100 cơ sở, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy 140 lít rượu, niêm phong gần 1.300 lít rượu, tiến hành xử phạt hơn 200 cơ sở với số tiền gần 380 triệu đồng.
Tính đến ngày 12 tháng 3, trong số các sinh viên được điều trị ngộ độc rượu tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, có hai sinh viên đã được xuất viện.
Hiện còn 7 trường hợp đang được điều trị, trong đó có một trường hợp nặng phải thở máy.
Như vậy, tính đến nay, trên địa bàn Hà Nội đã ghi nhận 24 trường hợp ngộ độc rượu methanol, trong đó có 2 trường hợp tử vong.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một hộ gia đình kinh doanh tranh thêu khung ảnh tại phường Phú Thuận, thành phố Huế vào tối ngày hôm qua.
Nơi xảy ra cháy chứa nhiều vật liệu dễ cháy, các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy lại không đảm bảo.
Tất cả những điều này đã khiến công tác cứu chữa của lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Phóng viên Quỳnh Anh đưa thông tin từ hiện trường.
Thưa tất cả quý vị, vào khuya ngày 12 tháng 3 năm 2017, tại nhà của bà Hoàng Thị Gái, địa chỉ 604 Lê Duẩn, phường Phú Thuận, thành phố Huế đã bất ngờ xảy ra cháy.
Vào thời điểm xảy ra cháy, trong nhà có 3 người và 3 người trong gia đình đã thoát nạn bằng cách leo sang lan can của nhà bên cạnh để ra ngoài.
Theo ghi nhận, ba người trong gia đình đều sinh hoạt và ngủ ở tầng 2.
Tầng 1 của ngôi nhà vừa là kho chứa khung gỗ, tranh thêu, ảnh, vừa là nơi kinh doanh của gia đình.
Chính vì thế, khi ngọn lửa bùng phát ở tầng 1, nhanh chóng thiêu dụi kho hàng và lan rộng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế đã xuất 5 xe cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ trực tiếp đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Khi mà tiếp cận đám cháy thì coi như là đám cháy đã bao trùm là tầng 1 và tầng 2.
Thì nhanh chóng là phòng đã triển khai là đội hình là 1A phát triển 2B để là dập tắt đám cháy.
Nhưng mà trong cái quá trình chữa cháy thì đám cháy là xa nguồn nước, cho nên là cái việc mà triển khai là chữa cháy là gặp nhiều khó khăn.
Khó khăn trong quá trình chữa cháy đó là do là gia đình kinh doanh về cái mặt hàng là đồ thờ.
Chủ yếu là chất cháy là gỗ và nhựa, cho nên quá trình khi sản phẩm cháy ra là nhiều khói khí độc.
Cho nên là nói chung trong quá trình chữa cháy là gây khó khăn cho anh em trong quá trình là tiếp cận.
Được biết trước đó, gia đình xảy ra cháy vừa nhập một lô hàng gồm khung tranh bằng gỗ, ảnh và tranh thêu.
Rất tiếc ngọn lửa quá lớn nên đã thiêu dụi gần như toàn bộ lô hàng.
Vụ cháy tuy không có thiệt hại về người.
Nhưng ước tính thiệt hại về tài sản do hỏa hoạn gây ra là rất lớn.
Một lần nữa khuyến cáo người dân và các hộ kinh doanh cần nâng cao cảnh giác để đề phòng cháy nổ.
Giảm thiểu mọi thiệt hại và mất mát xảy ra.
Liên quan đến vụ buôn lậu 8 kg vàng và 100 triệu ria, tương đương khoảng 8,5 tỷ đồng vào Việt Nam.
Tri cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết đã ký quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Nghi can có hành vi vi phạm trong vụ này là bà Vuốc He, quốc tịch Campuchia.
Sau khi khởi tố vụ án, Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Tịnh Biên đã bản giao nghi can Vước Hê và toàn bộ tang vật gồm 8 kg vàng.
Và 100 triệu ria cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Như đã thông tin vào sáng ngày 11 tháng 3, khi bà Hê đang chạy xe máy mang biển số Campuchia nhập cảnh vào Việt Nam.
Ở khu vực cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, thấy có nhiều biểu hiện nghi vấn nên lực lượng hải quan đã phối hợp với đồn biên phòng chốt chặn và kiểm tra.
Kết quả đã phát hiện trên xe và trong người bà Vước Hê số vàng và tiền trên.
Bà Vơ Hê cho biết số tiền này do bà mua bán tạp hóa qua lại biên giới mà có được.
Còn số vàng là bà mua tại chợ Nam Vang, Campuchia định mang qua Việt Nam bán kiếm lời.
Vàng và tiền.
Thông tin từ Công an tỉnh Bình Định cho biết đơn vị này vừa bắt giữ được Nguyễn Tiến Thiện là nghi phạm trộm hơn.
100 lượng vàng ở tiệm vàng Kim Khánh, xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn.
Bước đầu Thiện khai cùng một số đồng phạm khác thuê ô tô từ Đồng Nai ra Bình Định.
Dạng sáng ngày 10 tháng 3, cả nhóm đột nhập vào tiệm vàng Kim Khánh do bà Võ Thị Khánh làm chủ.
Bị vợ chồng tụ chủ tiệm phát hiện chi hô, nhóm trộm nhanh chóng tẩu thoát.
Kiểm tra tài sản, chủ tiệm vàng phát hiện mất 5 chỉ vàng 24K và 100 lượng vàng 18K, tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã bắt giữ được Thiện, thu giữ một số lượng vàng lớn và đang tổ chức truy bắt các đối tượng nghi can còn lại.
Bị nhắc nhở không được chèo kéo khách tại khu vực cổng bến xe Vinh, Nghệ An, Đào Đức Hòa, 41 tuổi.
Trú tại thành phố Vinh, là phụ xe của một nhà xe chạy tuyến Vinh Hà Nội.
Đã về nhà mang theo hai kiếm tới tìm nhân viên bến xe để đe dọa.
Cụ thể vào khoảng 20 giờ tối qua, ông Nguyễn Đình Hưng, phó trưởng bến xe Vinh cùng nhân viên tên Vinh.
Làm nhiệm vụ tại cổng bến xe, nhắc nhở một số phụ xe các tuyến phải vào trong khu vực đỗ để đón khách.
Không được trèo kéo khách phía ngoài cổng gây mất trật tự.
Trong khi hầu hết đã chấp hành thì Đào Đức Hòa to tiếng quát tháo, chửi mắng nhân viên tên Vinh.
Sau đó Hòa chạy về nhà lấy hai thanh kiếm và dao quay trở lại bến xe tìm anh Vinh.
Lợi dụng Hòa sơ hở, một đồng nghiệp đã tước được hung khí trên tay anh ta.
Và ngay sau đó, cảnh sát 113 công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an phường Lê Lợi, thành phố Vinh đã khống chế được Hòa.
Tại trụ sở công an, Hòa có biểu hiện nghiện nên đã được test nhanh cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Và đã bị đưa vào trại cai nghiện bắt buộc tại thành phố Vinh.
Vâng, bị nhắc nhở về hành vi sai trái nhưng không những không nghe theo mà còn dùng hung khí để trả thù.
Đó là một trong rất nhiều vụ việc cố ý gây thương tích do nguyên nhân xã hội đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Không ít những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài hoặc bột phát nhất thời trong sinh hoạt đời sống thường ngày.
Đã bùng phát trở thành những hành vi bạo lực để lại hậu quả nặng nề.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng này trú phường Phương Xài, thành phố Nha Trang.
Sau khi va chạm giao thông trên đường, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng đã dùng dao truy sát đến chết một thanh niên đã va chạm với mình.
Và thanh niên này, chú Phương Phước Hải, thành phố Nha Trang, chỉ mới 17 tuổi.
Vì quan hệ yêu đương dẫn đến ghen tuông, đối tượng đã dùng dao sát hại một thanh niên cũng chỉ mới 17 tuổi.
Còn đây là đối tượng đã đánh chết người chỉ vì mâu thuẫn trong quan hệ làm ăn.
Đi đòi nợ nhưng khi con nợ khất chưa trả được, đối tượng đã dùng thanh gỗ đuổi đánh làm con nợ tử vong.
Vô tình cố ý là do xô xát hai bên nên lúc giằng co vô bên thì em có lỡ tay cầm miếng ván đánh chú mà cô mới nhào vô nên chúng nên xảy ra sự việc như thế này. Từ đầu năm 2017 đến nay, tại tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra 5 vụ trọng án giết người mà nguyên nhân xuất phát từ những mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.
Có vụ việc mâu thuẫn bộc phát tức thời như va chạm giao thông, xích mích trong khi uống rượu bia, xích mích qua lời nói cử chỉ.
Nhưng cũng có những vụ việc mâu thuẫn âm ỉ đến vài năm. Như vụ án tại thị xã Ninh Hòa, đối tượng Nguyễn Thành Mến.
Tuổi, trú tại phường Ninh Đa. Sau cuộc nhậu đã nhớ tới việc mình bị một thanh niên cùng phường đánh cách đây 2 năm.
Và sau chiều nhậu, đối tượng đã lấy dao đi tìm và đâm chết nạn nhân để trả mối thù trước đó.

Hầu hết thủ phạm của những vụ án giết người từ nguyên nhân xã hội đều có tuổi đời còn rất trẻ, có đối tượng có việc làm và thu nhập ổn định.
Sự hạn chế về nhận thức pháp luật và chuẩn mực đạo đức đã hình thành lối sống suy nghĩ tiêu cực.
Thái độ coi thường pháp luật, coi thường tính mạng, sức khỏe của người khác, ứng xử với nhau bằng bạo lực là một trong những nguyên nhân làm cho tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội ngày càng phức tạp cả về tính chất, thủ đoạn gây án.
Để phòng ngừa các vụ án xuất phát từ nguyên nhân xã hội, ngoài công tác nghiệp vụ của lực lượng công an, yếu tố quan trọng hàng đầu chính là gia đình và cộng đồng xã hội nơi cư trú cần nâng cao hơn nữa việc quản lý con em mình.
Tại Hải Phòng, đi uống cà phê nhưng lại mang theo súng và đạn.
Nhóm 5 đối tượng ngay lập tức đã bị các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng tạm giữ để điều tra.
Theo nguồn tin của quần chúng nhân dân cung cấp, có 5 đối tượng vào quán cà phê số 40 đường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng uống nước, có mang theo súng trong người.
Các trinh sát đội 2 phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp cùng công an phường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng tiến hành kiểm tra 5 đối tượng trên.
Phát hiện Phạm Hoài Nam trú tại phường Hồ Nam, quận Lê Trân giấu trong người một khẩu súng K59 cùng 8 viên đạn trong ổ báng. 3 trong 4 đối tượng còn lại dương tính.
Ma túy. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Hoài Nam để tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển mua bán trái phép ma túy tổng hợp.
Khi đang làm nhiệm vụ trên đường Minh Cầu, thành phố Thái Nguyên, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện bắt quả tang Nông Văn Binh.
Trú tại xã Phong Nậm, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, vận chuyển trái phép hơn 700 g ma túy đá.
Bước đầu Minh khai nhận vận chuyển ma túy từ Cao Bằng xuống Thái Nguyên cho một người không rõ tên. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang bắt giữ hai đối tượng là Trương Thế Nghĩa và Cún Chạp Đức để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 6 tháng 3, trong khi đang tuần tra tại ngã ba Ni Sư Huỳnh Liên, phường 10.
Đội Cảnh sát điều tra thành phố về trật tự xã hội Công an quận Tân Bình đã phát hiện hai đối tượng là Nghĩa và Đức có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Nhóm đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ.
Tại cơ quan điều tra xác minh được, xe máy mang biển số 52B6 0107 được nhóm đối tượng này điều khiển là do trộm cắp mà có.
Đồng thời, tổ tuần tra đã nhận được trình báo vụ việc mất cắp của nạn nhân trùng khớp với lời khai của nhóm đối tượng.
Được biết, Nghĩa và Đức từng có tiền án tiền sự.
Cả hai đều dương tính với ma túy.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất.
Để truyền tới quý vị và các bạn trong bản tin lúc 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ mời quý vị và các bạn tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Với chị Thu Thủy và anh Thế Cương.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà biên tập viên Linh Chi đã chuyển tới quý vị và các bạn.
Về tình hình an ninh trật tự trên cả nước.
Và chúng ta cùng tạm nghỉ trong ít phút quảng cáo sau đây. Từ sau tuổi.
Vâng, bản tin xin chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Liên quan đến tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ công an quận Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Đối với ba đối tượng.
Đối tượng Hà Ngọc Loan sinh năm 1978, có hộ khẩu thường trú tại.
81/3 ấp 5, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Bị công an quận Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo quyết định số 44 ngày 24 tháng 11 năm 2006.
Đối tượng Mai Văn Tám sinh năm 1957.
Có hộ khẩu thường trú tại ấp Tây Huề, xã Bình Thành, huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và bị truy nã theo quyết định số 20 ngày 13 tháng 5 năm 2000.
chín của công an quận Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Và cũng bị công an quận Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Là đối tượng Nguyễn Hữu Phương, sinh năm 1962.
Có hộ khẩu thường trú tại 178D Tân Hòa Đông, phường 14, quận 6, tp Hồ Chí Minh.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm cách 3 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy.
Báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.